Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Sáng nay, sau 2 ngày tạm nghỉ, phiên tòa xét xử vụ án chuyến bay giải cứu chuyển sang phần tranh tụng.
Viện kiểm sát luận tội và đề nghị mức án đối với 54 bị cáo.
Tuy nhiên, khi phiên tòa bắt đầu được ít phút thì chủ tọa thông báo tạm dừng phiên tòa.
Để luật sư các bị cáo xuất trình chứng từ nộp tiền khắc phục hậu quả.
Theo hội đồng xét xử, việc cập nhật số tiền khắc phục hậu quả.
Để cơ quan công tố có căn cứ đề xuất mức đề nghị phù hợp.
Theo dự kiến, vào sáng nay hội đồng xét xử sẽ kết thúc phần thẩm vấn, chuyển sang phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án với các bị cáo.
Trong 54 bị cáo có 23 cựu quan chức bị cáo buộc nhận hối lộ.
Trong đó 18 người bị truy tố khung hình phạt tử hình.
Bị cáo buộc đưa hối lộ để được cấp phép chuyến bay giải cứu.
Những người còn lại bị cáo buộc môi rời hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị cáo bị cáo buộc đưa nhận hối lộ 515 lần với 165 tỷ đồng.
Liên quan đến việc cấp phép chuyến bay giải cứu, chuyến bay combo.